Tựu trường và khai giảng vào ngày 5 tháng 9. Các trường tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và các trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố sẽ đồng loạt khai giảng vào ngày 5 tháng 9. Các cấp học, bậc học sẽ kết thúc năm học từ 24 đến 29 tháng 5 2021. Được biết, năm học 2020-2021, thành phố Hồ Chí Minh có gần 2 triệu học sinh các cấp.
Trong đó đa số các cấp học đều có số học sinh tăng cao so với năm học trước.
Liên tục những ngày qua, các bến xe khách liên tỉnh, bến xe buýt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chủ động thực hiện nhiều giải pháp phòng chống dịch COVID-19, phục vụ nhu cầu đi lại cho người dân.
Các đơn vị vận tải hành khách đều thực hiện các quy định về phòng dịch.
Như trang bị máy đo thân nhiệt.
Nước rửa tay sát khuẩn, hướng dẫn khai báo y tế, phun khử trùng, vệ sinh xe trước và sau khi khai thác.
Các phương tiện công cộng nhắc nhở hành khách mang theo khẩu trang khi đi.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã lập lực lượng phản ứng nhanh.
Sẵn sàng các phương án chống dịch tại chỗ và tăng cường giám sát hoạt động chống dịch.
Tại các bến xe, hạn chế lây lan trong cộng đồng.
Từ ngày 5 tháng 8, tp hcm đã thực hiện quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với trường hợp không mang khẩu trang khi đến nơi công cộng, nơi tập trung đông người.
Qua rà soát kiểm tra tại các quận trung tâm, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Nhắc nhở, xử phạt nhiều trường hợp chưa chấp hành quy định này.
Mức xử phạt từ 100.000 đến 300.000 đồng theo Nghị định số 176/2013 của Chính phủ.
Những bãi rác lộ thiên khổng lồ, rác tràn lan ngoài đường, từ đại lộ cho đến những con hẻm nhỏ.
Rác thải sinh hoạt chưa được thu gom, xử lý, bổ vây không ít khu dân cư.
Xóm nước đen, khu ổ chuột, theo đó tồn tại suốt nhiều năm qua.
Một thời người dân thành phố thật sự ám ảnh trước tình trạng ô nhiễm môi trường do rác thải sinh hoạt.
Trong vài năm gần đây, một bước ngoặt đã diễn ra khi thành phố thực hiện đồng loạt.
Nhiều giải pháp căn cơ, huy động sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị và các hội đoàn thể địa phương.
Cùng tham gia xây dựng cuộc sống xanh, không xả rác ra môi trường.
Mỗi hộ gia đình, mỗi người dân ý thức hơn về trách nhiệm bảo vệ môi trường.
Tỷ lệ phân loại rác thải sinh hoạt tại nguồn, tỷ lệ sử dụng túi ni lông thân thiện môi trường ngày càng cao.
Mấy cái dạng như dễ phân hủy thì mình để vô cái thùng rác màu xanh nè, còn những cái.
Mấy cái rác còn lại như là nhựa.
Mấy cái ống hút, bịch ni lông này nọ mình sẽ để vào thùng rác màu xám này.
Rau củ quả hay là xác cà phê này mà mình để riêng là để rác hữu cơ.
Nhờ sự đồng thuận từ chị em phụ nữ của mình, hiểu rõ được bản thân con em chúng mình trực tiếp bị ảnh hưởng.
Bởi ô nhiễm của môi trường nè, ô nhiễm rác, thì từ đó chị em mình sẽ có cái ý thức hơn.
Tại đô thị đông dân nhất cả nước, ngoài vấn nạn kẹt xe.
ùn tắc giao thông, thì ô nhiễm môi trường là một thách thức lớn mà thành phố cần sớm có lời giải phù hợp.
Trên lộ trình phát triển đô thị theo hướng thông minh, hiện đại.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10, nhiệm kỳ 2015.
Cũng đặt ra nhiệm vụ giảm ô nhiễm môi trường là chương trình trọng điểm, đột phá của thành phố.
Để cụ thể hóa nghị quyết, Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành nhiều chương trình hành động thiết thực.
rõ nhất là quyết định số năm nghìn chín trăm hai mươi bảy
5927 ngày 11 tháng 11 năm 2016 triển khai thực hiện nghị quyết về chương trình giảm ô nhiễm môi trường.
Giao các sở ngành, Ủy ban Nhân dân 24 quận huyện tập trung chỉ đạo điều hành.
Triển khai hiệu quả các giải pháp, phấn đấu hoàn thành các mục tiêu, chỉ tiêu cụ thể đã đề ra.
Trong 16 chỉ tiêu về giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Những chỉ tiêu về thu gom xử lý rác thải rắn sinh hoạt hay giảm thiểu sử dụng túi ni lông khó phân hủy.
Xử lý nước thải sinh hoạt tập trung đã thu được kết quả rõ nét.
Thống kê của Sở Tài nguyên Môi trường cho thấy.
Đến nay 100% tổng lượng chất thải rắn sinh hoạt, chất thải nguy hại, chất thải rắn y tế trên địa bàn thành phố.
Được thu gom, vận chuyển, xử lý, tái chế, bảo đảm tiêu chuẩn môi trường.
Hơn 31% được xử lý theo công nghệ đốt, compost, tái chế.
Phương pháp chôn lấp rác cũng đạt yêu cầu kỹ thuật.
Điểm nổi bật nhất là việc phân loại rác thải sinh hoạt ngay tại nguồn.
Trong từng hộ gia đình đã có bước chuyển biến lớn.
Nhiều thuận lợi cho công tác thu gom, xử lý, tái chế rác của đơn vị chức năng.
Thí điểm thực hiện phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn từ năm 2017.
Đến nay, gần 2.000 hộ dân ở 4 khu phố và 9 chung cư tại phường 15 quận 11.
Đã quen với cách thức phân loại rác ngay tại nhà.
Qua tuyên truyền, vận động, đa số hộ gia đình đã xác định được thành phần rác sinh hoạt phân loại tại nguồn.
Như rác vô cơ, rác hữu cơ, rác tái chế.
Mấy cái dạng như dễ phân hủy.
Thì mình để vô cái thùng rác màu xanh nè.
Rồi mấy cái rác còn lại như là nhựa, mấy cái ống hút, bịch ni lông này nọ.
Mình sẽ để vào thùng rác màu xám này.
Rau củ quả hay là xác cà phê này mà mình để riêng như là để rác hữu cơ.
Đi tiên phong trong công tác vận động người dân phân loại rác tại nguồn là chi hội phụ nữ phường 15.
Ban đầu do nhận thức của người dân chưa đầy đủ nên chỉ có 20 hộ thực hiện.
Dần dần bằng nhiều hình thức.
Tuyên truyền, vận động, phát tờ rơi, banner tại nhà, tổ chức cuộc thi tuần, thi tháng như đổi rác lấy quà.
Người dân đã có ý thức hơn và thực hiện phân loại rác tại nguồn cũng thường xuyên hơn.
Đến nay các mô hình đã được duy trì ổn định, vừa góp phần bảo vệ môi trường sống.
Đồng thời giúp các hội viên ý thức hơn trong việc bảo vệ sức khỏe gia đình và cộng đồng.
Thưa chị, từ nãy tới giờ thì em cũng có quan sát thấy chị và các chị hội viên của mình.
Ở đây thực hiện việc phân loại rác.
Ngay tại nhà khá là bài bản.
Chắc hẳn là để có được phong trào hoạt động đạt quy củ như vậy thì cũng không dễ đúng không ạ? Thật ra.
Khi mà triển khai cái chương trình này á, thì chị em phụ nữ mình cũng còn nhiều cái lúng túng lắm.
Cũng chưa hiểu rõ về cái chương trình thế này, chương trình phân loại rác như thế nào.
Thì tôi cũng cùng như Ban chấp hành Hội Liên hiệp Phụ nữ suy nghĩ ra cái tuyên truyền như thế nào.
Để mà hội viên phụ nữ mình nắm và thực hiện.
Trước hết tụi tôi suy nghĩ và tổ chức những cái hội thi.
Mình không có tuyên truyền.
Có cứng nhắc nữa mà chúng tôi tổ chức lồng ghép như những cái hội thi.
Để mà chị em mình dễ dàng và nhận biết được thế nào là chất thải vô cơ, chất thải hữu cơ và chất thải còn lại.
Thì thời gian lâu dài thì chị em mình dần dần hiểu được cái ý nghĩa và mục đích của việc phân loại rác này.
Và chị em mình hiện nay thực hiện rất tốt.
Để tất cả các chị em trong hội của mình có thể thống nhất tham gia hoạt động này.
Thì không biết là chi hội mình có sự hỗ trợ hay là khuyến khích gì đến với các chị em không ạ?
Để mà chị em mình đồng tình á, như là đồng thuận mà thực hiện tốt cái chương trình này á.
Thì hội của chúng tôi là suy nghĩ ra cái chương trình là đổi rác lấy quà.
Cái chương trình này á, một mặt á, là mình vận động hội viên của mình phân loại rác tại nhà.
Và đem rác chất thải đó đến Ủy ban Nhân dân phường 15, quận 1 là cái địa điểm tập trung.
Nơi đây hàng tuần, hàng tháng chị em chúng ta đem rác mà đã phân loại rồi đến chúng tôi.
Thì chúng tôi nhận những cái phần quà cũng như nho nhỏ thôi, giống như là túi thân thiện với môi trường.
Mà đặt có thể là những cái.
Nhu yếu phẩm khác như nước tương, mắm, muối, đồ ngọt.
Và đồng thời chúng tôi còn lồng ghép cái nội dung này vô sinh hoạt chi tổ hội hàng quý, hàng tháng.
Cũng như là để cho chị em mình xem đây là nội dung mà mình sinh hoạt thường xuyên.
Vậy qua cái thời gian mà mình triển khai hiệu quả như vậy.
Thì đâu là điều mà chị cảm thấy tâm đắc nhất hoặc là thành công nhất?
Khi mà mình triển khai cái chương trình phân loại rác thải tại nguồn ạ?
Để có được hiện nay á, là cũng nhờ sự đồng thuận từ chị em phụ nữ của mình.
Khi mà thực hiện một cái chương trình á, mà để mà chị em mình thực hiện tốt á.
Thì chị em mình phải hiểu rõ được cái việc mà phân loại rác như vậy á.
Sẽ thuận lợi cho việc phân loại chất thải rác từ đầu nguồn.
Thì khi mà mình xử lý rác cũng sẽ dễ dàng hơn.
Và cũng để cho chị em mình hiểu rõ là bản thân con em chúng mình.
Sẽ là người trực tiếp bị tắt, bị trực tiếp bị ảnh hưởng.
Bởi ô nhiễm của môi trường nè, ô nhiễm rác.
Thì từ đó chị em mình sẽ có cái ý thức hơn.
Hôm nay thì bên Hội Liên hiệp Phụ nữ phường cũng được sự hỗ trợ.
Từ cấp quận cũng như thành phố luôn hỗ trợ và ủng hộ chúng tôi.
Thì qua đó chúng tôi mới thực hiện tốt và thành công như ngày hôm nay.
Xin được cảm ơn chị với những câu trả lời rất là cởi mở vừa rồi ạ.
Thưa quý vị và các bạn, thực tế tại các địa phương cho thấy.
Chương trình phân loại rác thải tại nguồn được thực hiện khá hiệu quả.
Với sự vào cuộc của từng hội đoàn thể địa phương.
Cụ thể như câu chuyện quý vị và các bạn vừa theo dõi.
Từng gia đình, mỗi hộ đoàn thể và chính quyền địa phương.
Cùng chung tay quyết liệt thực hiện sẽ giúp các chương trình bảo vệ môi trường.
Giảm thiểu ô nhiễm tại tp hcm đạt kết quả.
Mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh thải ra môi trường hơn 9.000 tấn rác thải.
Trong đó chiếm 10% là rác thải từ ni lông hay nhựa các loại.
Với thời gian phân hủy phải mất hàng trăm năm hoặc nhiều hơn thế.
Rác thải từ túi ni lông hầu như tồn tại song song.
Với mọi sinh hoạt thường ngày của người dân.
Hậu quả của nó gây nên sự ô nhiễm rất lớn cho môi trường sống.
Mà nhãn tiền làm mất mỹ quan đô thị.
Với những hệ lụy đi theo như tắt hệ thống thoát nước.
Dẫn đến ngập lụt tại nhiều tuyến đường, khu vực, kèm với ô nhiễm, bệnh tật.
Có rất nhiều cái loại bao bì nhựa là nó chứa thành phần độc hại.
Khi mà thải ra môi trường nó phân hủy ra, nó gây ảnh hưởng đến chất lượng môi trường.
Chất lượng nước, chất lượng đất, chất lượng bùn.
Rồi thì thông qua đó là dẫn đến ảnh hưởng đến cái.
Làm mất an toàn thực phẩm, gây ô nhiễm cái nguồn thực phẩm.
Những thành phần nó có trong nhựa, ví dụ như bột màu, một số chất độn, vân vân.
Nó phân hủy ra, nó làm ra một số cái tác hại.
Như vậy là người ta gọi là ô nhiễm trắng.
Tức là gây ảnh hưởng đến cảnh quan, gây ảnh hưởng đến động thực vật.
Gây ảnh hưởng đến các thủy sinh, vân vân.
Rác thải từ túi ni lông nguy hại là vậy.
Và giải pháp nào để khắc phục?
Đó là cần có sự đồng hành từ hai phía người sử dụng và các đơn vị sản xuất.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chủ trương khuyến khích thúc đẩy các giải pháp xanh.
Sản xuất ra túi ni lông sinh học, thân thiện môi trường.
Dần thay thế cho thói quen sử dụng túi ni lông thông thường khó phân hủy.
Chợ Hiệp Tân thuộc quận Tân Phú là một trong số ít chợ truyền thống.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai thành công việc vận động tiểu thương.
Đưa túi ni lông sinh học tự hủy vào sử dụng thay thế cho túi ni lông thông thường.
Đến nay, đã có hơn 50% số hộ kinh doanh đồng ý sử dụng túi ni lông sinh học.
để đựng hàng cho khách. Thực hiện sử dụng cái túi ni lông sinh học.

Con số thật sự chưa lớn, nhưng cho thấy nhiều tín hiệu khả quan.
Trong bối cảnh người tiêu dùng không dễ thay đổi thói quen sử dụng túi khó phân hủy.
Tại khu vực phía Nam, đến nay Bộ Tài nguyên Môi trường mới chỉ cấp phép sản xuất túi ni lông sinh học cho khoảng 30 đơn vị.
Sản phẩm túi ni lông sinh học đã vào hầu như các hệ thống siêu thị.
Trung tâm thương mại lớn tại tp hcm như Lotte, Satra, Bixi, Vinmart.
Thưa quý vị, sau nhiệm kỳ thực hiện chương trình đột phá về giảm ô nhiễm môi trường.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành 12 trên 16 chỉ tiêu.
Trong đó có những chỉ tiêu hoàn thành mang tính đột phá như 100% hộ dân được sử dụng nước sạch.
Xã nông thôn mới đạt chỉ tiêu vệ sinh môi trường.
Hay 100% tổng lượng chất thải rắn sinh hoạt, chất thải nguy hại, chất thải y tế được thu gom.
Xử lý tái chế bảo đảm tiêu chuẩn môi trường.
Nhưng theo Sở Tài nguyên Môi trường thành phố, kết quả lớn nhất đạt được là người dân đã chuyển.
Từ nhận thức bảo vệ môi trường sang từng hành động thiết thực.
Mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện sau đây.
Người mang rác đến, người thì mang cây về.
Không khí nhộn nhịp diễn ra thường xuyên mỗi khi chương trình đổi rác lấy cây.
Do các bạn trẻ nhóm thiện nguyện hiểu về mảnh đời tổ chức vào thứ Bảy, Chủ nhật hàng tuần.
Rác sinh hoạt hàng ngày từ tập giấy, bao bì cho đến pin ắc quy, đồ gia dụng.
Đều được thu gom và đổi bằng phiếu nhận cây xanh.
Qua đó giúp mỗi người nâng cao hơn ý thức bảo vệ môi trường.
Tôi thấy chương trình này rất là có ý nghĩa.
Tại vì tôi có thể để dành được những cái rác thải.
Ở nhà.
Mình không có vứt sọt rác mà mình để dành để tới đây mình đổi.
Vừa có tiền để cho các làm từ thiện mà mình vừa có cây để về cho các bé nhà tôi có thể trồng được nữa.
Cái việc làm này rất là tốt dành cho mấy đứa bé mà đang mới lớn.
Nó sẽ giúp được cho mấy đứa là biết bảo vệ môi trường, không xả rác nhiều.
Và biết tiết kiệm, rồi pin mình nên xử lý như thế nào, rồi đồ nhựa mình xử lý như thế nào.
Để mình hỗ trợ cho những cái môi trường nó không ảnh hưởng xấu về sau này.
Và bảo vệ tốt cho tương lai của mình hơn.
Tên gọi của chương trình này là.
Đổi rác lấy cây do một nhóm bạn trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh duy trì thực hiện hàng tuần.
Với mong muốn tuyên truyền, lan tỏa lối sống xanh, nâng cao nhận thức bảo vệ môi trường.
Tại đây rác được thu gom phân loại, sau đó đem đến các nhà máy tái chế.
Toàn bộ khoản tiền thu được từ hoạt động này dành cho những chuyến xe không đồng.
Hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn, có cơ hội về quê đón Tết cổ truyền vào dịp cuối năm.
Có cả người già, người trẻ, những bé rất là bé.
Có những gia đình họ đem cả gia đình rồi hai bé nhỏ xíu tới luôn.
Rồi nhìn các bé rất là hào hứng, mà kể cả có những cái cụ già mà đi lọm khọm.
Và xách theo cái làn để đựng rác để đổi lấy những cái cây á.
Mình cảm thấy thực sự là mình đã mang được cái gì đó đến cho mọi người.
Và em thấy mọi người cũng rất là có cái ý thức để đối với cái cộng đồng bảo vệ cuộc sống này hơn.
Thực sự là rất là hạnh phúc.
Sau mỗi đợt tổ chức diễn ra trong 2 ngày, nhóm thu được hơn 4 tấn rác các loại.
Mỗi túi rác được mang đến đổi cây cũng đồng nghĩa giúp lan tỏa hơn ý thức bảo vệ môi trường.
Trong mỗi người, vì cuộc sống của chính mình và những người xung quanh.
Điều này càng ý nghĩa hơn đối với đô thị lớn mà tình trạng xả rác thải sinh hoạt bừa bãi.
Ra môi trường còn diễn biến nhức nhối như thành phố Hồ Chí Minh.
Đến đây chúng tôi xin khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay tuần này.
Mọi thư từ liên lạc, quý vị vui lòng liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.